Để ứng phó với dịch bệnh COVID-19, vừa qua, Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường thuộc Bộ Y tế.
Đã phối hợp cùng với Trường Đại học Bách khoa Hà Nội nghiên cứu chế tạo thành công buồng khử khuẩn toàn thân.
Thành quả này đã góp phần làm dịu đi phần nào sự lo lắng của người dân về tình hình dịch bệnh hiện nay.
Hiện viện đã sáng chế ra được hai loại buồng khử khuẩn toàn thân, gồm buồng khô sử dụng tia UV và nhiệt độ trên 40 độ C.
Buồng ướt sử dụng khí ozone và hơi nước muối sát khuẩn để vô hiệu hóa phần lớn vi khuẩn, virus bám trên bề mặt quần áo của người dùng.
Được biết, hệ thống này chỉ mất từ 15 đến 20 giây để làm sạch toàn thân một người. Thì hiện nay là cái việc khử khuẩn là hết sức quan trọng, khử khuẩn là giúp cho cái việc là chống lây lan. Thì chúng ta có rửa tay để khử khuẩn bàn tay, chúng ta có đeo khẩu trang để cho giảm bớt cái lây nhiễm, nhưng mà chúng ta chưa có cái khử khuẩn toàn thân. Nên rõ ràng là khi mà chúng ta đi vào những cái vùng có nguy cơ.
Thì vẫn để lại một số nguy cơ như là trên quần, trên áo hoặc là những cái bề mặt mà chúng ta vẫn có thể mang vào.
Thì cái buồng này là một cái giải pháp ngăn ngừa cái việc lây nhiễm hay là phát tán cái nguồn lây.
Mô hình buồng khử khuẩn được lên ý tưởng xây dựng từ đầu tháng 2 vừa qua, chỉ hơn một tháng sản phẩm đã ra đời.
Đưa vào thử nghiệm, Phòng thí nghiệm vi sinh, Viện Sức khỏe nghề nghiệp và Môi trường đánh giá buồng khử có khả năng diệt khuẩn đến trên 90%.
So với cả cái dự kiến ban đầu là vượt xa, chỉ lúc đầu chỉ định được khoảng 70% thôi, vì là khử khuẩn cơ thể là rất là khó.
Cái lý do mà có thể khử khuẩn được là dùng một cái dung dịch khử khuẩn ở đây là nước muối ion an toàn tuyệt đối.
Và khi mà hít vào thì chúng ta vẫn có thể là sát khuẩn là mũi và họng.
Hiện hai buồng khử khuẩn toàn thân di động đang được lắp đặt và thử nghiệm tại cổng vào của Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường.
Thời gian tới, viện hy vọng mô hình này sẽ được áp.
Dụng hiệu quả tại nhiều nơi, góp phần giải quyết được nhu cầu sàng lọc, dự phòng lây nhiễm tại các khu vực có tiếp xúc đông người.
Nhất là tại các cơ sở khám chữa bệnh, doanh nghiệp, trường học, trung tâm thương mại nhằm ngăn ngừa lây lan dịch bệnh.